Một mùa Giáng sinh an lành lại về trên mọi miền đất nước, giai điệu Giáng sinh cũng đã bắt đầu ngân vang khắp nơi.
Từ vùng núi cao xuống đồng bằng, nơi miền quê thôn dã, tất cả mọi người cùng đón Giáng sinh và tạm quên đi những tất bật của đời thường.
Cùng gia đình cảm nhận sự ấm áp, vui tươi, cùng hướng về một tương lai tươi sáng hơn.
Cũng trong tối qua, Công an phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã giúp đỡ một cháu bé bị lạc khi đi chơi Giáng sinh trở về với gia đình.
Trong khi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự lễ Giáng sinh 2020 tại tuyến đường Biên Hòa thuộc khu vực tổ 1 phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý.
Hai đồng chí là Thượng úy Nguyễn Lập Long và Thượng úy Lê Thanh Tình, cán bộ công an phường Lương Khánh Thiện đã phát hiện cháu bé khoảng 5 tuổi đang ngơ ngác tìm người thân.
Xác định cháu bé bị lạc, hai đồng chí đã đưa cháu bé về trụ sở công an phường để chăm sóc và xác minh nhân thân.
Cháu bé là Trần Chí Huy sinh năm 2014, là con của anh Trần Chí Kiên và chị Trần Thị Hạnh, trú tại phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý.
Lực lượng công an phường đã liên hệ với thân nhân để đưa cháu bé về với gia đình.
Khi gặp lại con, vợ chồng anh Kiên chị Hạnh đã rất xúc động, bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc trước sự giúp đỡ tận tình của tập thể chỉ huy cán bộ chiến sĩ công an phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý.
Và đây là việc làm nhân văn của cán bộ chiến sĩ công an phường Lương Khánh Thiện, tiếp tục xây dựng hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Trong lúc cãi vã giữa hai vợ chồng, đối tượng Mã Minh Thu, 55 tuổi, ở xã Cư Mờ Ga, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay sát hại vợ mình rồi dựng hiện trường giả.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối tượng Mã Minh Thu về tội giết người.
Vào ngày 31 tháng 3 năm 2019, khi hai vợ chồng Thu đi làm rẫy.
Thì hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, Thu đã dùng cây gậy sắt đánh nhiều nhát vào đầu vợ khiến vợ tử vong.
Rồi trở ra cầu số 1 để giả hiện trường là một vụ tai nạn giao thông.
Sau khi giả hiện trường, Thu chạy bộ về chòi rẫy lau chùi vết máu, thu dọn hiện trường, chôn cây sắt là hung khí.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đắk Lắk đã xuống khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và nhận định đây là vụ án mạng.
Sau 3 ngày tích cực điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ và những chứng cứ thu thập được, lực lượng công an xác định Thu chính là hung thủ.
Tại cơ quan công an, sau nhiều lần quanh co chối tội, Thu đã cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Bán đất quy hoạch làm công viên cây xanh thuộc khu dân cư Cồn Tân Lập cho nhiều khách hàng ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa.
Chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng.
Nguyễn Chí Uy nguyên là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố và bắt tạm giam vào chiều ngày 24 tháng 12.
Theo đó, Công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao làm chủ đầu tư dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Tại phường Hương Xuân, thành phố Nha Trang.
Trong thời gian làm tổng giám đốc Công ty Cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Nguyễn Chí Uy đã tự ý chia lô phần đất được quy hoạch làm công viên cây xanh thuộc khu dân cư Cồn Tân Lập.
Thành các lô nhà đất liền kề rồi bán cho nhiều khách hàng tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa để chiếm đoạt số tiền nhiều tỷ đồng.
Đồng thời trong quá trình thực hiện dự án này, Nguyễn Chí Uy cũng đã huy động vốn của nhiều cá nhân.
Chuyển nhượng sản phẩm dự án khi chưa đủ điều kiện.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra cũng đã tiến hành khám xét văn phòng làm việc của công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Có địa chỉ tại số 6 Bãi Dương, phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Và qua khám xét đã thu giữ được 15 thùng tài liệu có liên quan đến dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Một đối tượng giả danh là cảnh sát hình sự đã có hành vi cưỡng đoạt tài sản vừa bị công an phường Tân Hòa.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột nhanh chóng điều tra bắt xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 12, Công an phường Tân Hòa nhận được đơn tố cáo của Nguyễn Văn Lăng.
Ở huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk với nội dung.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, Nguyễn Văn Lăng đến tượng Mẫu Thân ở tổ dân phố 8, phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chuẩn bị trích ma túy thì bị một đối tượng đến tự xưng mình là công an.
Người này nói nếu không muốn đưa đi cai nghiện thì phải đưa cho hắn 2 triệu đồng.

Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.